Sau khi cơn lốc xoáy kèm theo mưa lớn gây thiệt hại về nhà cửa cây trồng tại xã Phước Lộc và Hà Lâm, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng, ngày 25 tháng 3, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng các sở ngành của tỉnh đã đến thăm hỏi, động viên người dân, đồng thời chỉ đạo khắc phục thiệt hại, hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã đến thăm, chia sẻ và động viên đối với các gia đình bị thiệt hại sau trận lốc xoáy vừa qua và chỉ đạo ngành nông nghiệp tỉnh nhanh chóng thống kê thiệt hại và có những giải pháp hỗ trợ kịp thời đối với người dân.
Trước đó, trận lốc xoáy kèm mưa lớn kéo dài 30 phút vào chiều ngày 23 tháng 3 đã làm cho hơn 20 nhà dân bị tốc mái, hơn 11 hecta cây trồng các loại bị thiệt hại, làm gãy đổ, bật gốc khoảng 10 hecta cây sầu riêng, ước tính có hơn.